Mùa hè đến, nhiều gia đình lại tìm kiếm các khóa học hè cho con với mong muốn con mình được rèn luyện tác phong, kỷ luật cũng như những trải nghiệm về cuộc sống.
Với mong muốn đem lại cho trẻ em một mùa hè thú vị, Thắp lửa đam mê là dự án lần đầu tiên được Tổng cục An ninh phối hợp với Hội Kinh tế và Môi trường Việt Nam tổ chức.
Đây là lần thứ hai cháu Mai Thái An tham gia dự án Thắp lửa đam mê.
Trong mùa hè này, dù khóa học chưa kết thúc cách đây không lâu, nhưng An cũng như chị em của mình được bố mẹ cho tiếp tục tham gia khóa học.
Khóa học lần này cho An thêm nhiều cảm xúc mới.
Con cảm thấy khóa học này nó được trải nghiệm nhiều hơn khóa học trước ạ.
Và có cho dù ít bạn nhưng mà được trải nghiệm khá nhiều như là đu dây, học cách sơ cứu.
Con thấy thoát hiểm cần thiết trong cuộc sống.
Nhất là cái đu dây, cho dù mình hơi bị đau nhưng mà thà sống còn hơn.
Trong một tuần tham gia khóa học, An cùng các bạn được học về kỷ luật và tác phong nề nếp như các chiến sĩ công an.
Cũng như những kỹ năng cần thiết trong cuộc sống vốn chưa được dạy trên trường lớp như.
Ứng phó với xâm hại tình dục, sơ cứu khi gặp tai nạn.
Rèn kỹ năng tự vệ, kỹ năng thoát hiểm, phòng cháy chữa cháy.
Bằng những tình huống thực tế giúp các em dễ dàng tiếp thu, ghi nhớ và thực hiện trong cuộc sống.
Ở dự án Thắp lửa đam mê thì các con được học rất là toàn diện về phát triển nhân trí dũng.
Tức là các mặt của một cái con người toàn diện thì các bạn được trang bị về nhân.
Tức là về cái phong cách ứng xử, cái đạo đức, cái lối sống đẹp và bền vững.
Về mặt trí thì dự án giúp cho người học là phát hiện ra cái.
Năng lực bản thân để có những cái đặt ra cái mục tiêu để phát triển, để đi đến thành công.
Con cảm thấy rất là vui vì mà mẹ đã cho con đi một trại hè tuyệt vời ạ.
Ở nhà con hay cãi mẹ, là con đã viết một lá thư xin lỗi mẹ.
Con viết là con xin lỗi mẹ vì đã cãi mẹ rất là nhiều lần.
Mong mẹ tha thứ cho con ạ.
Cũng trong khuôn khổ của khóa học, các kỹ năng về ứng phó với thiên tai bão lũ cũng được lồng ghép.
Giúp các em chủ động trước thực trạng biến đổi khí hậu đang tác động đến đời sống.
Đơn vị tổ chức kỳ vọng những kiến thức các em được trải nghiệm sẽ giúp các em sống bền vững và ý nghĩa hơn.